Tính đến 18 h ngày 23 tháng 7, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 412 ca.
Trong 412 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 365 ca, số ca còn đang điều trị là 47 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 10.336 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 352 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 9.379 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 605 người.